Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, với tỷ lệ 95,03%, Quốc hội tiến hành bỏ phiếu thông qua nghị quyết về công nhận và cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư theo Hiệp định Bảo hộ đầu tư giữa một bên là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Theo nghị quyết, phán quyết được ban hành trong thời hạn 5 năm kể từ ngày hiệp định có hiệu lực hoặc trong một thời gian dài hơn theo quyết định của Ủy ban thành lập theo điều 4.1 của hiệp định đối với bị đơn là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, được coi như phán quyết của trọng tài nước ngoài.
Tòa án có thẩm quyền của Việt Nam áp dụng quy định của Bộ luật Tố tụng dân sự về thủ tục công nhận và cho thi hành tại Việt Nam phán quyết của trọng tài nước ngoài, phù hợp với Công ước về công nhận và thi hành phán quyết của trọng tài nước ngoài.
Kể từ ngày hiệp định có hiệu lực, phán quyết được ban hành đối với bị đơn là Liên minh châu Âu hoặc nước thành viên Liên minh châu Âu được công nhận như bản án có hiệu lực pháp luật của Tòa án Việt Nam.
Tòa án nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, nơi người phải thi hành phán quyết có tài sản, ra quyết định công nhận cho thi hành phán quyết trên lãnh thổ Việt Nam khi người được thi hành phán quyết có đơn yêu cầu.